Ngày 3 tháng 8, Trung Quốc đã cảnh báo các hãng hàng không hoạt động ở châu Á.
Tránh bay ở các khu vực xung quanh vùng lãnh thổ Đài Loan của Trung Quốc.
Bộ Giao thông Vận tải Hàn Quốc cho biết một thông báo chính thức được gửi từ Trung Quốc.
Đã chỉ định 6 khu vực không phận xung quanh Đài Loan là vùng nguy hiểm.
Mà các máy bay nên tránh bay gần.
Các chuyến bay sẽ bị hạn chế từ 0 giờ ngày 4 tháng 8 đến 0 giờ ngày 7 tháng 8.
Nhiều hãng hàng không nội địa và quốc tế đã nhận được thông báo.
Và đang thay đổi đường bay phù hợp nhằm tránh khu vực trên.
Sự gián đoạn tại các hãng hàng không diễn ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang.
Giữa Mỹ và Trung Quốc liên quan tới chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi.
Đến vùng lãnh thổ Đài Loan, Trung Quốc.